Thưa quý vị, tại một số cơ quan bảo hiểm xã hội trên địa bàn tp hcm.
Những ngày gần đây thì có khá đông người tập trung làm thủ tục rút bảo hiểm xã hội một lần.
Vấn đề người lao động rút bảo hiểm xã hội một lần thì không phải là mới diễn ra.
Tuy nhiên, trong bối cảnh nhiều doanh nghiệp cắt giảm lao động.
Đời sống kinh tế của một bộ phận người lao động chưa phục hồi sau đại dịch Covid-19.
Thì tình trạng rút bảo hiểm xã hội một lần lại tiếp tục đặt ra những câu hỏi.
Vâng, phải nhìn nhận thực tế rằng là việc nhận bảo hiểm xã hội một lần tưởng rằng là lợi trước mắt.
Nhưng mà lại là hại lâu dài bởi quyền lợi của người lao động sẽ bị hạn chế nhiều so với việc hưởng lương hưu.
Theo quy định hiện hành, tổng mức đóng bảo hiểm là 22% mức tiền lương tháng.
Trong đó, người lao động đóng 8% và người sử dụng lao động đóng 14%.
Nếu hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Thì người lao động chỉ được thanh toán bằng 2 tháng lương làm căn cứ đóng bảo hiểm xã hội.
Sau một năm tham gia bảo hiểm xã hội.
Như vậy, nếu rút bảo hiểm xã hội một lần.
Ở thời điểm hiện nay, người lao động mất đi 0,64 tháng lương mỗi năm.
Về việc rút bảo hiểm xã hội một lần.
Về nguyên tắc, đó là quyền của người tham gia bảo hiểm xã hội.
Tuy nhiên sẽ đưa đến nhiều thiệt thòi.
Bởi theo quy định, khi đã chọn hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Người lao động sẽ không còn được hưởng các phúc lợi đi kèm việc hưởng lương hưu.
Gồm trợ cấp mai táng hay trợ cấp tử tuất 3 tháng.
Và không được chi trả chi phí khám chữa bệnh theo bảo hiểm y tế.
Thưa quý vị, năm 2020, theo thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Có hơn 860.000 người hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Tăng 6,65% so với năm 2019.
Đến năm 2021 thì con số tiếp tục gia tăng với hơn 960 nghìn người.
Tức là tăng hơn 11% so với năm trước.
Và theo thống kê thì trong năm 2021, con số này vẫn có xu hướng gia tăng.
Thực tế này đòi hỏi là cần có nhiều giải pháp đồng bộ.
Tránh tình trạng là người dân ồ ạt rút ra khỏi hệ thống an sinh.
Khách mời trong vấn đề chính sách vào ngày hôm nay.
Ông Phạm Minh Huân, nguyên Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Sẽ có những phân tích cụ thể.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian trả lời phỏng vấn.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, theo thống kê hiện nay thì số tình trạng mà người lao động rút bảo hiểm xã hội một lần.
Đang có xu hướng tăng lên.
Thì theo ông, điều này đồng nghĩa với việc mà áp lực lên hệ thống bảo hiểm xã hội chung sẽ như thế nào ạ?
Cái mà chúng ta hôm nay mà chúng ta dồn dập lấy bởi một lần.
Thì cái áp lực lớn nhất chính bản thân họ sau này họ sẽ phải gánh chịu.
Vấn đề thứ hai là ngân sách.
Ngân sách của chúng ta sẽ phải tăng cái chi tiêu thôi.
Để làm sao?
Nếu như người ta.
khi người ta không có
Còn cái khả năng lao động mà không có lương hưu nữa.
Và người ta rơi vào cái tầng nghèo khó.
Thì rõ ràng là nhà nước phải cái trợ cấp xã hội.
Thì rõ ràng cái áp lực lúc đó là áp lực ngân sách lên rất lớn.
Cái độ bao phủ bảo hiểm xã hội của chúng ta mới cũng chỉ được có trên 30%.
Mà nếu như vậy vấn đề thì sau này cái áp lực.
Cái ngân sách của chúng ta rất là lớn.
Thế còn về quỹ bảo hiểm thì rõ ràng là không đạt được cái mục tiêu.
Tức là bảo hiểm mà nói chúng ta nói trong nghị quyết của chúng ta.
Là bảo hiểm xã hội toàn dân.
Có nghĩa đầu tiên là những cái người mà đến cái tuổi nghỉ hết tuổi lao động.
Hoặc giảm khả năng lao động.
Thì phải cơ bản làm sao phải tham gia được cái bảo hiểm.
Tức là chúng ta tích lũy, người lao động tích lũy lại.
Doanh nghiệp cùng với họ tích lũy lại để sau này họ có một cái khoản lương hưu.
Vâng thưa ông, theo các quy định hiện hành hiện nay.
Thì người lao động nếu như tính từ thời điểm mà họ chấm dứt lao động.
Thì sau một năm thì họ có thể được hưởng bảo hiểm xã hội một lần.
Nhiều ý kiến cho rằng đó là khi mà chúng ta có.
Những cái quy định này thì vẫn chưa có sự chặt chẽ.
Và cần phải có sửa đổi những quy định này.
Vậy thì quan điểm ý kiến của ông như thế nào về vấn đề này ạ?
Vấn đề mà quy định sau một năm mới là vấn đề là.
Theo cái nghị quyết 93 của Quốc hội.
Và tôi nghĩ là phải quay lại sau này chúng ta phải sửa lại.
Luật sắp tới chúng ta sửa này.
Một mặt là chúng ta sẽ phải tính lại cái độ tuổi nghỉ hưu.
Ví dụ 20 năm thì quay lại là 15 năm.
Vấn đề thứ hai là chúng ta phải quy định chặt chẽ lại là.
Đây là trách nhiệm nhà nước ban hành chính sách này.
Chính là để người lao động có trách nhiệm với chính mình.
Hiện tại bây giờ thì phải có trách nhiệm với tương lai của chính mình.
Chính vì vậy cho nên tôi nghĩ chúng ta cũng theo xu hướng của các nước.
Là chúng ta phải quy định chặt chẽ lại vấn đề này.
Và đồng thời thì cũng phải có cái giải pháp, thí dụ.
Những người lao động người ta khó khăn.
Thế thì hệ thống tín dụng của nhà nước.
Có thể cho vay lãi suất thấp hoặc thậm chí là.
Chúng ta phải có cái khoản trợ cấp xã hội chẳng hạn.
Giúp cho những người khó khăn thực sự đó.
Mà người ta không có.
Còn có con đường nào khác nữa. Thì đấy thì tôi nghĩ là.
Cái chính sách này, một mặt chúng ta phải tuyên truyền.
Giải thích cho nó rõ, phân tích cho nó rõ.
Đấy là tiền của họ đóng vào.
Về sau này họ sẽ nhận được.
Người ta rất là băn khoăn là hiện nay.
Người ta đóng vào nhưng sau biết người ta không biết.
Có được nhận đủ hay không?
Thì đây câu chuyện này, câu chuyện chúng ta phải tuyên truyền giải thích.
Vâng thưa ông, từ thực tế hiện nay thì theo ông.
Các cơ quan chức năng cần phải có những giải pháp cụ thể như thế nào?
Và đặc biệt đó là cần phải sửa đổi những các quy định như thế nào.
Để đảm bảo việc mà người lao động.
Ở lại lâu hơn đối với bảo hiểm xã hội.
cũng như là khuyến khích người lao động tham gia bảo hiểm xã hội ạ
Cái giải pháp căn cơ thì vẫn phải tạo được.
Nhiều việc làm cho người lao động.
Và cái giải pháp nữa là chúng ta.
Về mặt an sinh là chúng ta phải nghĩ đến câu chuyện.
Có khoản trợ cấp xã hội.
Để mà giúp họ hoặc là có.
Cái chính sách về để cho họ vay.
Chẳng hạn lãi suất thấp các thứ.
Thì thông qua các việc đó để họ trang trải.
Cái lúc họ khó khăn.
Thì tôi nghĩ là đấy một cái giải pháp.
Mà căn cơ thì có thể tình hình nó sẽ.
Nó sẽ chuyển biến tốt hơn.
Và cái lúc đó tôi nghĩ.
Cái không phải mà chúng ta chỉ hơn 30%.
Tôi nghĩ là chúng ta phải.
Tiến tới 50, 60, thậm chí 70.
Thì cái nước đó thì.
Cái hệ thống an sinh nó mới bền vững được.
Và cái người lao động.
Khi làm việc xong.
Họ không làm việc nữa thì họ yên tâm.
Có một khoản thu nhập.
một lần nữa xin cảm ơn ông với những phân tích cụ thể vừa rồi ạ